Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết Moscow vẫn đang thảo luận với Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi.
Về ý tưởng thiết lập một khu vực an toàn xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia do lực lượng Nga kiểm soát ở Ukraine.
Theo ông Ryabkov, phía Nga đã nêu quan điểm với ông Grossi và phái đoàn IAEA thăm nhà máy Zaporizhia.
Về sự cần thiết lập vùng an toàn và cách thức vận hành, bao gồm cả vấn đề vai trò của IAEA và các thanh sát viên trong toàn bộ quá trình này.
Cũng như các cách tiếp cận của Nga.
Đây là lần thứ hai ông Grossi đến địa điểm này.
Phát biểu trong chuyến thăm nhà máy Zaporizhia, ông Grossi nhấn mạnh sự cần hành động để ngăn chặn một thảm họa.
Ông cho biết tình hình an ninh tại nhà máy Zaporizhzhia chưa có dấu hiệu cải thiện.
Đồng thời bày tỏ hy vọng Nga và Ukraine có thể đạt được nhất trí về các nguyên tắc đảm bảo an toàn cho nhà máy.
Zaporizhia là nhà máy điện hạt nhân lớn nhất ở châu Âu với tổng cộng 6 lò phản ứng.
Nhà máy này đã hứng chịu nhiều cuộc pháo kích, gây lo ngại về nguy cơ xảy ra thảm họa hạt nhân.
Nga và Ukraine cáo buộc lẫn nhau pháo kích nhà máy này.